bao gồm các công ty cung cấp giải pháp công nghệ nhân viên môi giới mất động sản nhân viên ngân hàng cơ quan nhà nước

Sau đây mời quý vị đến với trường quay phía Nam cập nhật nhiều thông.
Tin đáng chú ý khác với sự đồng hành của biên tập viên Kim Thảo. Xin mời chị Kim Thảo. Xin được cảm ơn biên tập viên Minh Hương và Kim Thảo xin được cảm ơn quý vị đã dành khung giờ này đồng hành cùng Sáng Phương Nam.
Kính thưa quý vị, tại các tỉnh miền Tây như là Tiền Giang, Bến Tre thì cứ vào thời điểm tháng Giêng hàng năm thì tình trạng đánh bạc, đá gà ăn tiền lại rộ lên.
Và tình trạng này thì không chỉ là gây mất an ninh trật tự mà còn kéo theo nhiều tệ nạn khác.
Cho xã hội, thậm chí là nhiều gia đình tan cửa nát nhà do lỡ sa chân vào các trò cá cược đỏ đen.
Và để ngăn chặn tệ nạn này vào dịp đầu xuân, lực lượng công an tỉnh Tiền Giang, Bến Tre đã quyết liệt vào cuộc ngăn chặn.
Vì hàng trăm con bạc đã bị bắt giữ cùng hàng tỷ đồng tăng vật.
Đây là tụ điểm đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu ăn tiền tại xã Tân Thanh Tây, huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre.
Bị công an bắt giữ vào dịp giáp Tết vừa qua.
Hơn 60 con bạc cùng hơn 1 tỷ đồng tăng vật bị thu giữ.
Còn tại Tiền Giang, bất ngờ đột kích vào một trường gà nằm sâu trong một vườn dừa.
Ở xã Nhị Bình, huyện Châu Thành, công an bắt quả tang gần 10 đối tượng đang đá gà ăn tiền.